Thưa quý vị, sáng nay vùng áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía đông của Philippines đã mạnh lên thành bão có tên quốc tế là Sao Đen.
Với hướng di chuyển Tây Tây Bắc, dự báo đến sáng mai bão sẽ đi vào Biển Đông.
Mỗi giờ bão đi được từ 20 đến 25 km, đến khoảng 13 giờ chiều mai, vị trí tâm bão sẽ cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 650 km về phía đông đông nam.
Và đến chiều ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão sẽ ở khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên khu vực huyện đảo Hoàng Sa, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 14,5 đến 18 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 116 đến 120 độ Kinh Đông.
Với các vùng biển của nước ta, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới nối với cơn bão.
Nên ở Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị trở xuống cho đến Quảng Ngãi, vùng biển phía đông của khu vực Biển Đông có mưa rông mạnh.
Gió ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông cũng mạnh lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Riêng vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông, từ gần sáng mai có gió bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Đà Nẵng có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Về diễn biến mưa lũ ở miền Trung, dự báo trong đêm nay và ngày mai, miền Trung vẫn còn có mưa nhiều nơi, nhưng lượng mưa thì có xu hướng giảm dần.
Ở khu vực các tỉnh từ Quảng Trị trở xuống đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to, với tổng lượng mưa phổ biến là từ 100 cho đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Vùng từ Nam Hà Tĩnh đến Quảng Bình có mưa lượng từ 30 cho đến 50 mm, có nơi trên 70 mm.
Nước lũ trên các sông miền Trung vẫn còn duy trì ở mức cao.
Tối nay, mực nước trên sông Ngàn Sâu tại Hòa Duyệt ở mức báo động 2, sông Kiến Giang tại Lệ Thủy dao động ở 4,3 m, trên báo động 3 là 1,6 m.
Trên sông Bồ tại Phú Ốc dao động ở mức 3,5 m, trên báo động 2 là 0,5 m, sông Hương tại Kim Long dao động 2 m ở mức báo động 2.
Nguy cơ rất cao xảy ra sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Ngập lụt sâu diện rộng tiếp tục diễn ra ở vùng trũng thấp các khu đô thị.
Tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, kèm theo đó là nguy cơ cao xảy ra mất an toàn tại các hồ chứa thủy điện, thủy lợi nhỏ sung yếu.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.